Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình hôm nay chúng ta cùng gặp lại luật sư Hoàng Nguyễn Thùy Linh cùng tham gia chương trình để trả lời những thắc mắc khiếu nại của quý khán giả đã gửi thư về cho chương trình.
Xin chào luật sư, cảm ơn luật sư đã nhận lời tham gia chương trình.
Xin chào MC Diệp Vân và xin chào quý vị khán giả của chương trình Hộp thư truyền hình.
Thưa luật sư, khán giả Nguyễn Ngọc Phương ở Thanh Hóa hỏi: Tôi được cấp đất hợp pháp theo dự án giãn dân của nhà nước, nhưng sau đó Ủy ban Nhân dân huyện lại cấp sổ đỏ thửa đất cho người khác.
Sau đó tôi đã khởi kiện, được tòa xử thắng kiện và tuyên bố sổ đỏ do Ủy ban Nhân dân huyện cấp sai đối tượng, quy trình.
Nay tôi có được khởi kiện để yêu cầu Ủy ban nhân dân huyện bồi thường theo luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước hay không?
Vâng, đối với câu hỏi của ông, chúng tôi xin được trả lời như sau.
Thứ nhất, về phạm vi và căn cứ xác định trách nhiệm bồi thường của nhà nước.
Vụ việc của ông thuộc phạm vi trách nhiệm bồi thường của nhà nước trong hoạt động quản lý hành chính, được quy định tại khoản 11 điều 17 Luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước năm 2000.
Đối với trường hợp cấp hoặc thu hồi giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất trái pháp luật.
Nhà nước có trách nhiệm bồi thường khi đó có đủ các căn cứ sau.
Thứ nhất, khi có một trong các căn cứ xác định hành vi trái pháp luật của người thi hành công vụ gây thiệt hại và yêu cầu bồi thường tương ứng quy định tại khoản 2 điều này.
Thứ hai, khi có thiệt hại thực tế của người bị thiệt hại thuộc phạm vi trách nhiệm bồi thường của nhà nước theo quy định của luật này.
Thứ ba, khi có mối quan hệ nhân quả giữa thiệt hại thực tế và hành vi gây thiệt hại theo quy định tại khoản 1 điều 7 Luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước năm 2010.
Và vụ việc còn thời hiệu yêu cầu bồi thường theo quy định tại Điều 6 Luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước năm 2000.
Thứ hai, về đối tượng được bồi thường, quyền yêu cầu bồi thường.
Trên cơ sở thông tin mà ông cung cấp, trường hợp của ông thuộc đối tượng được bồi thường là người bị thiệt hại theo quy định tại điều 2 khoản 1, điều 5.
Luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước năm hai nghìn.
Thứ ba, về văn bản làm căn cứ yêu cầu bồi thường.
Theo như thông tin ông phản ánh thì bản án hoặc quyết định của tòa án tuyên hủy giấy chứng nhận quyền sử dụng đất do Ủy ban Nhân dân huyện cấp trái pháp luật.
Là văn bản làm căn cứ yêu cầu bồi thường theo quy định tại khoản 1, điều 8 Luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước năm 2017.
Thứ tư, về cơ chế giải quyết bồi thường.
Để thực hiện quyền yêu cầu bồi thường, ông có thể lựa chọn một trong hai cơ chế giải quyết bồi thường như sau.
Một là yêu cầu bồi thường tại cơ quan trực tiếp quản lý người thi hành công vụ gây thiệt hại được quy định tại mục 1, chương 5 Luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước năm 2017.
Hai là khởi kiện vụ án dân sự tại tòa án có thẩm quyền giải quyết yêu cầu bồi thường, được quy định tại Điều 52, mục 2, chương 5 Luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước năm 2000.
Thưa luật sư, chị Hoàng Thị Ngát ở Thái Nguyên hỏi, bố tôi có vay ngân hàng khoản tiền là 300 triệu đồng nhưng hiện nay đã bỏ nhà đi và không rõ tung tích.
Không thể liên lạc được. Khoảng một tháng trở lại đây, ngân hàng liên tục gửi thông báo, thậm chí là đến tận nhà để yêu cầu trả nợ.
Tôi và mẹ không có điều kiện trả khoản vay này. Luật sư cho tôi hỏi, việc bố tôi vay tiền như vậy thì mẹ con tôi có phải chịu trách nhiệm trả nợ hay không?
Vâng, về trường hợp của chị, tôi xin trả lời như sau.
Theo quy định tại điều 27, điều 37 Luật Hôn nhân và Gia đình năm 2014 thì vợ chồng sẽ phải chịu trách nhiệm liên đới về các nghĩa vụ chung như sau.
Nghĩa vụ phát sinh từ giao dịch do vợ chồng cùng thỏa thuận xác lập.
Nghĩa vụ bồi thường thiệt hại mà theo quy định của pháp luật, vợ chồng cũng phải chịu trách nhiệm.
Nghĩa vụ do vợ hoặc chồng thực hiện nhằm đáp ứng nhu cầu thiết yếu của gia đình.
Nghĩa vụ phát sinh từ việc chiếm hữu, sử dụng, định đoạt tài sản chung.
Nghĩa vụ phát sinh từ việc sử dụng tài sản riêng để duy trì, phát triển khối tài sản chung hoặc để tạo ra nguồn thu nhập chủ yếu của gia đình.
Nghĩa vụ bồi thường thiệt hại do con gây ra mà theo quy định của Bộ luật Dân sự thì cha mẹ phải bồi thường.
Trong trường hợp giao dịch do vợ hoặc chồng thực hiện được sử dụng vào mục đích nhu cầu cá nhân như đầu tư kinh doanh riêng.
Mua bán các vật dụng sử dụng cá nhân, chơi cờ bạc, số đề thì người còn lại sẽ không phải chịu trách nhiệm liên đới đối với nghĩa vụ tài sản.
Do đó, có thể kết luận cần làm rõ mục đích của khoản vay mà bố bạn vay ngân hàng.
Nếu có căn cứ chứng minh số tiền mà bố bạn vay ngân hàng được sử dụng vào việc riêng của bố bạn.
Không thuộc các trường hợp vợ chồng phải chịu trách nhiệm liên đới đối với nghĩa vụ tài sản chung.
Thì mẹ bạn sẽ không có nghĩa vụ trả khoản nợ đó thay cho bố bạn.
Chị Lại Thị Sinh ở Hưng Yên hỏi.
Chồng tôi hiện đang là cổ đông kiêm giám đốc của công ty cổ phần.
Luật sư cho tôi hỏi, số cổ phần và cổ tức hàng năm của chồng tôi nhận được có phải tài sản chung của vợ chồng không?
Nếu ly hôn thì tài sản đó có được phân chia không?
Theo quy định tại Điều 33 Luật Hôn nhân và Gia đình năm 2014 quy định.
Thì thứ nhất, tài sản chung của vợ chồng gồm tài sản do vợ chồng tạo ra.
Thu nhập do lao động, hoạt động sản xuất kinh doanh, hoa lợi, lợi tức phát sinh từ tài sản riêng.
và thu nhập hợp pháp khác trong thời kỳ hôn nhân.
Trừ trường hợp được quy định tại khoản 1 điều 40 của luật này.
Tài sản mà vợ chồng được thừa kế chung hoặc được tặng cho chung.
Và tài sản khác mà vợ chồng thỏa thuận là tài sản chung.
Thứ hai, tài sản chung của vợ chồng thuộc sở hữu chung hợp nhất.
Được dùng để bảo đảm nhu cầu của gia đình, thực hiện nghĩa vụ chung của vợ chồng.
Thứ ba, trong trường hợp không có căn cứ để chứng minh tài sản mà vợ, chồng.
Đang có tranh chấp là tài sản riêng của mỗi bên.
Thì tài sản đó được coi như là tài sản chung.
Như vậy, về nguyên tắc tài sản do vợ hoặc chồng tạo ra trong thời kỳ hôn nhân.
Đều là tài sản chung của vợ chồng, không cần biết sự đóng góp thực tế là bao nhiêu.
Trong đó bao gồm cả cổ tức.
Đối với cổ phần, phần vốn góp thì cho dù đứng tên vợ hoặc chồng.
Mà nếu số tiền dùng để mua cổ phần là tài sản chung của vợ chồng.
Thì số cổ phần được xác định là tài sản chung và ngược lại.
Khi ly hôn thì mọi tài sản chung đều được phân chia theo đúng quy định.
Của Luật Hôn nhân và Gia đình năm 2014, ngoại trừ các bên có thỏa thuận khác.
Xin cảm ơn luật sư đã trả lời những băn khoăn thắc mắc của khán giả truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, Hộp thư Truyền hình Nhân dân.
Nhận được clip của khán giả bạn xem truyền hình phản ánh nhiều vấn đề khác nhau.
Trong cuộc sống hàng ngày mà khán giả đã chứng kiến và ghi hình.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung, chúng tôi phát một số clip.
Mà khán giả gửi về cho chương trình, đề nghị các cơ quan chức năng.
Tại nơi ghi hình vào cuộc để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Vừa qua, chương trình Hộp thư truyền hình nhận được phản ánh của khán giả tại Hà Nội.
Về việc bất chấp biển cấm chạy xe máy lên cầu cạn.
Người dân vẫn chạy xe máy thành từng tốp lên đường vành đai 3 trên cao.
đoạn Mai Dịch Nam Thăng Long để tiết kiệm thời gian và tránh ùn tắc.
Việc di chuyển theo như phản ánh tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Theo Nghị định 100, người điều khiển xe máy vào đường cao tốc.
Bị phạt tiền từ 2 đến 3 triệu đồng, bị giữ phương tiện 7 ngày.
Đồng thời thu giấy phép lái xe 4 tháng.
Đề nghị cơ quan chức năng xử phạt các trường hợp vi phạm.
Và tăng cường tuyên truyền, nhắc nhở ý thức người dân khi tham gia giao thông.
tránh những trường hợp đáng tiếc có thể xảy ra
Ra. Thời gian qua, trên quốc lộ 18, đoạn từ Đông Triều về thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Xuất hiện những đoàn xe chở đầy đất, đá và cát nối tiếp nhau chạy suốt ngày đêm.
theo phản ánh của người dân sinh sống dọc tuyến quốc lộ
Lộ này, những đoàn xe này đủ các chủng loại và đều có dấu hiệu chở quá tải.
Chạy với tốc độ cao, hoạt động vào tất cả các giờ trong ngày.
Tuy nhiên, lượng xe chạy nhiều nhất vẫn vào khung giờ giữa các ca.
Mặc dù những chiếc xe này đều phủ bạt, nhưng do chở nặng, chở đầy.
Nên không tránh khỏi việc đất đá rơi xuống đường.
Thậm chí có xe còn chạy lấn sang cả làn dành cho xe máy, xe thô sơ.
Gây nguy hiểm cho các phương tiện đang lưu thông tại đây.
Đề nghị cơ quan chức năng tại nơi ghi hình nhanh chóng xác minh.
và xử phạt nghiêm các trường hợp vi phạm theo đúng quy định.